Và khi mâu thuẫn bộc phát, đối tượng Lâm Viết Tấn Lộc, trú tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên đã đâm khiến cho hai người thương vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tạm giữ hình sự đối tượng về hành vi giết người.
Trước đó, Lộc đến nhà trọ của bạn gái là Đặng Thị Cẩm Lệ tại tổ 9 ấp Thuận An, xã Thạnh Bình chơi.
Tại đây, Lộc và Lê xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Anh Nguyễn Văn Nhịn, chú huyện Hòa Thành thấy vậy đã vào can ngăn.
Do nóng giận, Lộc lấy dao bấm mang sẵn trong người ra đâm Nhịn và Lê gây thương tích.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng anh Nhịn đã tử vong ngay sau đó.
Chị Lê vẫn được điều trị tại bệnh viện.
Ngay sau đó Lộc bị công an huyện Tân Biên bắt giữ.
Được biết, Lộc và người mới vừa là người mới bị chấp hành xong án phạt tù vào ngày 1 tháng 2 năm 2016 về tội trộm cắp tài sản.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành khởi tố hai bị can là Phạm Văn Tám, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang và Vũ Thị Thùy Dung.

công an tỉnh tây ninh đã tiến hành khởi tố hai bị cắp tài sản
Màu trắng và 59 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, một xe ô tô và gần 67 triệu đồng. Một vụ án ma túy khác cũng vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu triệt phá, bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Bảo.
Trú tại phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bảo bị bắt giữ khi đang bán ma túy cho các đối tượng nghiện tại khu vực trước cửa nhà số 143 đường Phan Chu Trinh, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Tại hiện trường, các trinh sát thu giữ trên tay con nghiện một gói ma túy tổng hợp dạng đá, thu thêm trong túi quần đối tượng Bảo.
Một gói ma túy tổng hợp dạng đá, một điện thoại di động và 300.000 đồng là tiền của con nghiện vừa đưa cho Bảo để mua ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, bị ma túy dẫn đường và để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, nhiều đối tượng đã thực hiện các vụ cướp, cướp giật tài sản một cách manh động liều lĩnh.
Mới đây, sau một thời gian điều tra tích cực, Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang đã bắt được một nhóm cướp nguy hiểm.
tuy của đời còn rất trẻ nhưng các đối tượng đều bị bắt
Các đối tượng đều nghiện ma túy, chúng đã gây ra nhiều vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Ngã Bảy, huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang và tỉnh Long An.
Sáng sớm ngày 21 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thà, chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, đang dừng xe mua nước trên đường 30 tháng 4.
Đoạn gần bệnh viện đa khoa khu vực ngã bảy.
Thì bị một đối tượng đi xe mô tô giật chiếc túi xách.
Bên trong có một số đồ dùng trẻ con rồi tăng tốc bỏ chạy về hướng địa bàn huyện Phụng Hiệp.
Em ngừng lại, em mua kêu chủ quán bán cho em một phích trà đường.
Xong sau khi đó em dỡ khốp xe em bỏ vô xong cái em mới lấy cái túi xách em bỏ dưới giò em.
Là em đặng em quầy em nhanh đèn em qua lộ để em lên vô cổng bệnh viện.
Rồi mới vừa nhanh đèn thì cướp nó đã giật túi xách của em.
Sau khi truy đuổi gần 10 km.
Các trinh sát công an thị xã Ngã Bảy và công an huyện Phụng Hiệp bắt được đối tượng Lê Văn Khánh, 18 tuổi.
Trú tại ấp Thắng Mỹ, xã Phụng Hiệp, huyện Phụng Hiệp, cùng phương tiện và tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận vì hết tiền sử dụng ma túy.
Nên đã gây ra vụ cướp giật trên, đồng thời chiếc xe mô tô biển kiểm soát 62K1 053. 6 vụ mà thực hiện đêm 19 tháng 4 đó.
Mà Khánh đi gây án cũng là do hắn cướp được tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An vào 4 ngày trước.
Dạ, nói là anh đi lên anh thăm mẹ em về.
Nhưng không có tiền về nên em mới lấy cái dao em bỏ vô túi em để em đi cướp.
Rồi em đi được khúc tới khúc vắng, em gặp người thanh niên chạy chiếc PCX.
Nên em chặn người thanh niên đó lại, kêu xuống xe rồi em lấy xe đi.
Tiếp tục điều tra mở rộng, Công an thị xã Ngã Bảy tiến hành bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Vũ và Đoàn Quốc Thuận.
Cùng trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Hai đối tượng này đã cùng với Lê Văn Khánh gây ra 6 vụ cướp tài sản khác.
Trên quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa bàn thị xã Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp.
Lúc mà ba thằng chạy hàng đá xong á.
Là bí rủ nhau đi cướp, là mang theo hai cây dao Thái Lan.
Lúc mà chở Toán Ba lên tới cầu Vượt á thì thả Vũ xuống.
Rồi Khánh mới dặn Vũ là đường nào có xe ngon ngon á.
Rồi đi mình nên biết có tiền thì điện cho hay.
Rồi em với Khánh mới chạy xuống.
Sẽ xuống cầu.
Rồi cái Vũ máy điện á, thì hai thằng xuống là lấy dao khống chế xin tiền. Thì vào đêm 19 sáng.

Trên tuyến quốc lộ Phụng Hiệp có xảy ra nhiều cái vụ là cướp tài sản.
Thì qua xác định ban đầu đó, đây là nhóm đối tượng có liên quan ma túy.
Thì chúng tôi tiến hành là phân công lực lượng mai phục ở các cái địa bàn.
Đến ngày 21 thì chúng tôi tiến hành là bắt quả tang tên Khánh.
Qua đấu tranh làm việc tên Khánh khai đó.
Nhận cùng với lời khai của người bị hại trong các vụ cướp đêm 19 đó, thì phù hợp với nhau.
Chúng ta tiến hành là bắt các đối tượng còn lại.
Qua các vụ việc trên cho thấy, các đối tượng trộm cắp đều nghiện ma túy dù tuổi đời còn rất trẻ.
Khi cần tiền, chúng sẵn sàng gây án, không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Để đấu tranh ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, bên cạnh sự phối hợp của các ngành chức năng.
Thì sự giáo dục, quan tâm sát sao của gia đình sẽ góp phần ngăn chặn sự trẻ hóa tội phạm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai đối tượng Phạm Tiến Mạnh trú tại quận 8 và Hạp Đức Bắc trú tại quận Tân Phú.
Vừa bị công an quận Bình Thạnh khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Được biết đối tượng Mạnh trước đây là sinh viên trường Đại học Kinh tế Tp Hcm.
Từng bị công an quận 11 bắt về tội lừa đảo.
Hai đối tượng đã dùng giấy chứng minh nhân dân giả.
Tự xưng là.
Giảng viên Đại học Kinh tế Tp Hcm, rồi đăng lên mạng thông tin giao bán xe với giá rẻ.
Khi người mua chuyển khoản tiền mua xe, hai đối tượng bỏ số điện thoại và xóa những thông tin trên mạng.
Với hành vi trên, hai đối tượng đã lừa đảo được hơn 23 vụ, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an Bình Thạnh đã phong tỏa các tài khoản giả.
Xác định hai đối tượng và triệu tập về trụ sở công an.
Hai đối tượng khai nhận mua giấy chứng minh nhân dân ở các tiệm cầm đồ.
Dán hình của mình lên rồi ra ngân hàng mở tài khoản để nhận tiền từ các nạn nhân.
Tiền chiếm đoạt được, Mạnh lấy 7 phần, còn Bắc 3 phần.
Công an quận Bình Thạnh đề nghị những ai đã chuyển tiền vào các tài khoản mang tên.
Nguyễn Văn Cư, Nguyễn Trường Nhị, Phạm Tiến Mạnh, Hạp Tiến Bắc và Trần Quốc Cảnh mua xe.
Hãy liên hệ với Công an Bình Thạnh để hợp tác điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng thuốc nổ đưa về Quảng Ngãi sử dụng đánh bắt hải sản.
Lực lượng công an Quảng Ngãi đã tăng cường đấu tranh triệt phá nhiều đường dây đối tượng vận chuyển sử dụng thuốc nổ.
Hiện nay, nhiều vùng biển Quảng Ngãi, một số ngư dân lén lút sử dụng thuốc nổ đánh bắt hải sản.
Đối tượng đánh bắt theo kiểu hủy hoại môi trường này chủ yếu là ngư dân ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, ngư dân huyện Lý Sơn.
Họ sử dụng số lượng lớn chất nổ làm rung chuyển cả vùng rạn san hô, hàng loạt cá chết trôi nổi trên biển.
Bởi vì bà con ngư dân Đức Lợi sống nhờ vào cái hòn đoạn này.
Mà bây giờ dân khác địa phương đến nó dùng thuốc nổ đánh thì tôi hỏi thử các anh là có nào dám vô nữa ở nữa.
Mới đây, trên tỉnh lộ 621, đoạn qua huyện Bình Sơn, lực lượng công an đã phát hiện hai đối tượng Nguyễn Tấn Phát và Nguyễn Hữu Vinh sử dụng mô tô chở 175 kg thuốc nổ.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng trên và đồng bọn, phát hiện thêm một bao thuốc nổ với 35 kg thuốc được cất giấu ngoài vườn.
Công an huyện Lý Sơn cũng phát hiện một.
Ô tô do Mai Văn Hà điều khiển chở gần 1.000 kg thuốc nổ trái phép vận chuyển từ đất liền ra đảo để đi tiêu thụ.
Các vụ việc trên sẽ ảnh hưởng lớn tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước cái thực trạng mà ngư dân sử dụng thuốc nổ đánh bắt hải sản thì nó đem đến cái hệ lụy là cạn kiệt cái nguồn thủy sản ở trên địa bàn.
Thứ hai nữa là ảnh hưởng đến cái nguồn lợi thủy sản ở địa phương.
Thì trước cái việc đó thì công an huyện Lý Sơn đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đặc biệt là kiểm soát vào ban đêm.
Thì thông qua cái công tác tuần tra kiểm soát này thì công an Lý Sơn đã bắt giữ được một cái vụ vận chuyển gần 1 tấn thuốc nổ ở trên địa bàn.
Và qua đó răn đe các đối tượng để mà có cái hành vi buôn bán trái phép cái vật liệu nổ trên địa bàn.
Việc sử dụng chất nổ đánh bắt hải sản với tính chất hủy diệt đã gây không ít khó khăn cho hàng nghìn người dân sinh sống phụ thuộc vào ngư trường.
Ngoài Đông Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới, do tác động của dải mây dông từ phía Bắc nên khu vực này có khả năng xuất hiện mưa rải rác.
Phần nào làm dịu hẳn tiết trời oi nóng trong thời gian vừa qua, nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.
Đến ngày 18, khi rãnh mây rông yếu đi, mưa ở khu vực này sẽ giảm xuống diện vài nơi nên nhiệt độ tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mây thay đổi, ngày có nắng, mưa có chăng chỉ xuất hiện cục bộ với lượng không nhiều trong khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Nhưng tình trạng nắng nóng cũng suy giảm, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết vẫn chưa biến đổi quá nhiều. Mưa dông chỉ xuất hiện rải rác vào thời điểm chiều tối.
Và ban ngày, khu vực vẫn có nắng vừa phải, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, mây thay đổi, ngày có nắng với cường độ bức xạ mức trung bình.
Đến chiều tối, trên khu vực có mưa dông trên diện rộng. Người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 34 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.